Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định số 1822 về việc phê duyệt kết quả điều tra đánh giá thoái hóa đất lần đầu.
Theo kết quả điều tra thì có tới hơn 96.000 ha đất đã bị thoái hóa, chiếm tới hơn 85% diện tích điều tra.
Trong đó 61.866 hecta thoái hóa nặng, chiếm 54,54%, thoái hóa trung bình là 18.916 hecta, chiếm 16,.
Đất sản xuất nông nghiệp bị thoái hóa chiếm 76,81, đất lâm nghiệp chiếm 99,74%, đất bằng chưa sử dụng là 916 hecta đất bị thoái hóa.
Chiếm 100% diện tích đất bằng chưa sử dụng của thành phố.
Thành phố yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp các sở ban ngành tổ chức công khai kết quả điều tra.
Đánh giá thoái hóa đất lần đầu của thành phố trên cổng thông tin điện tử, báo cáo số liệu điều tra.
Đánh giá thoái hóa đất về Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bên cạnh đó, các sở ngành và
Quận huyện, căn cứ kết quả số liệu thoái hóa đất.
Có phương án quản lý, khai thác, sử dụng đất hợp lý và bền vững.